Hôm qua, tại khu vực xóm nhà Nà Thành, xã Thông Hòe, Trùng Khánh, Cao Bằng, lực lượng đội 1 Đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ đội Biên phòng chủ trì, phối hợp với đội 5 Cục chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ đội Biên phòng Cao Bằng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 9 kg ma túy đá từ Trung Quốc sang Việt Nam tiêu thụ.
Đối tượng là Nông Văn Truyền, sinh năm 1991, trú tại bản Răng, xã An Lạc, huyện Hạ Lan, Cao Bằng, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 11G1 01744 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe có một bao tải, bên trong có chứa 9 túi ni lông, mỗi túi có chứa các hạt tinh thể rắn màu trắng đục, tổng trọng lượng khoảng 9 kg.
Qua đấu tranh, đối tượng khai số hàng trên là ma túy tổng hợp dạng đá.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Đang hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ ban đầu, tiến hành bàn giao cho lực lượng công an tỉnh Cao Bằng thụ lý.